Theo nghị quyết, tổng số thu ngân sách nhà nước là 1 tỷ 512 triệu 300 nghìn triệu đồng.
Tổng số chi ngân sách nhà nước là 1 tỷ 747 triệu 100 nghìn triệu đồng.
Mức bội chi ngân sách nhà nước là 234 triệu 800 nghìn triệu đồng, tương đương 3,44% tổng sản phẩm trong nước GDP.
Chính phủ sẽ điều hành chính sách tài khóa chặt chẽ, hiệu quả, minh bạch, phối hợp đồng bộ linh hoạt với chính sách tiền tệ.
Nhằm tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, hỗ trợ phát triển sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, tăng cường trách nhiệm người đứng đầu trong quản lý sử dụng tài chính ngân sách.
Cũng theo nghị quyết, từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 sẽ thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,49 triệu đồng một tháng lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Điều chỉnh lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định.
Chính phủ tiếp tục thực hiện các quy định hiện hành về chính sách tạo nguồn cải cách tiền lương, kết hợp triệt để tiết kiệm chi.
Gắn với sắp xếp lại tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, nâng cao mức độ tự chủ tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Tại phiên thảo luận hội trường, vấn đề về tỷ lệ đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách, về vị trí cấp phó tại Hội đồng dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội, quy định số lượng đại biểu Quốc hội chuyên trách tại các địa phương nhận được nhiều sự đóng góp của các đại biểu. Dự thảo luật quy định Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định số lượng đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách tại đoàn đại biểu Quốc hội ở địa phương. Quy định như vậy, tôi băn khoăn về tính minh bạch trong việc bố trí số lượng đại biểu Quốc hội chuyên.
Tôi cho rằng quy định như vậy rất dễ phát sinh việc xin cho số lượng đại biểu Quốc hội chuyên trách ở tại địa phương.
Nội dung này tôi đề nghị nên quy định rõ hơn về số lượng đại biểu hoạt động, số lượng đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở địa phương vào trong luật.
Số đại biểu chuyên trách không đạt, đại biểu kiêm nhiệm vì nhiều lý do không đảm bảo cả về chất lượng và thời gian.
Thì việc đổi mới nâng cao về chất lượng hoạt động quả là bài toán nan giải.
Nghịch lý ở chỗ bài toán do Quốc hội đặt ra và nút thắt để tháo gỡ.
Ở vấn đề trên là nâng tỷ lệ chuyên trách thì lại kiên quyết giữ như hiện hành.
Nếu khóa 15 đảm bảo 35% thì số chuyên trách cũng đạt 175 đại biểu.
Với 325 đại biểu kiêm nhiệm và thực trạng hiện nay thì liệu khóa mới có tiếp tục điệp khúc gỡ rối, đổi mới, đẩy mạnh nâng cao?
Nếu tăng chuyên trách là chìa khóa để nâng cao về chất lượng hoạt động Quốc hội thì còn lý do nào khác để Quốc hội tranh luận?
Theo ý kiến của một số đại biểu, cần xem xét thông qua dự án luật này tại hai kỳ họp để có thời gian xem xét kỹ lưỡng các vấn đề, trong đó có cả việc thí điểm hợp nhất ba văn phòng.
Theo tôi, nên thông qua tại kỳ họp sau để có thời gian tiếp tục nghiên cứu, đánh giá tác động của luật khi sửa đổi bổ sung một số điều quan trọng.
Đặc biệt là cần đánh giá, tổng kết việc thí điểm, việc sáp nhập 3 văn phòng thời gian qua, tránh tình trạng làm xáo trộn lớn về tổ chức bộ máy.
Giảm hiệu lực hiệu quả hoạt động của Quốc hội không cần thiết.
Khi chưa thể tổng kết thí điểm sát nhập các văn phòng để từ đó xem xét chế định trong dự luật, đồng thời chưa giải quyết các thực tiễn phát sinh.
Thì việc thông qua dự luật theo quy trình một kỳ họp liệu đã đánh giá toàn diện vấn đề hay còn có lý do nào khác để gấp rút thông qua?
Cũng tại phiên họp, các đại biểu đóng góp ý kiến về kinh phí và điều kiện bảo đảm hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội.
Về việc thay đổi tên gọi của Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Sau phiên thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu đề nghị tăng số lượng đại biểu Quốc hội chuyên trách từ 35% lên 40% hoặc có thể hơn con số này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, số lượng đại biểu Quốc hội chuyên trách mới chỉ đạt trên 34.
Vì vậy, các đại biểu nhất trí với quan điểm tăng số lượng đại biểu chuyên trách từ 35% lên 40%.
Nếu chúng ta nâng cái tỷ lệ đại biểu Quốc hội chuyên trách lên thì nó được mấy cái lợi.
Thứ nhất là chúng ta tăng cái tính chuyên nghiệp của hoạt động của Quốc hội, bởi vì đại biểu chuyên trách là đại biểu toàn thời gian.
Và đương nhiên khi đã dành 100% thời gian thì cái tính chuyên nghiệp, cái tính gọi là những kỹ năng và cái thời gian, quỹ thời gian.
Để phục vụ cho cái việc.
Tiếp nhận những cái nguyện vọng của cử tri cũng như là dành cái thời gian để nghiên cứu các cái quy định.
Các cái văn bản luật ở cái mức sâu hơn so với đại biểu kiêm nhiệm.
Và cái quan trọng hơn nữa là khi mà đã là đại biểu Quốc hội chuyên trách ấy, thì anh cái tính trách nhiệm là cao hơn rất nhiều.
Để đảm bảo tính khả thi thì chúng ta phải xem các điều kiện để đại biểu Quốc hội chuyên trách phát huy tốt nhất.
Vai trò của mình là gì thì chúng ta phải điều chỉnh.
Để chúng ta giúp một đại biểu chuyên trách hay bố trí một đại biểu là chuyên trách thì phải giúp cho họ hoạt động tốt nhất, hiệu quả nhất.
Nhưng mà để giúp cho họ hoạt động một cách tích cực nhất, hiệu quả nhất thì cái bộ máy giúp việc là cái điều hết sức quan trọng.
Khi ta đã sửa đổi cái luật tổ chức Quốc hội này thì ta phải xem xét thấu đáo nhiều chiều chứ không phải là chỉ mỗi tăng.
Đại biểu cũng cho rằng việc nâng tỷ lệ đại biểu Quốc hội chuyên trách lên cần đi kèm với một số điều kiện.
Để đại biểu chuyên trách hoạt động tốt hơn.
Trên cơ sở khẳng định được vị thế, tạo điều kiện một cách tốt nhất để đại biểu chuyên trách có thể tiếp cận với các thông tin.
Có điều kiện mở rộng phạm vi hoạt động của mình trong phạm vi địa phương cũng như phạm vi cả nước.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Tại buổi thảo luận, nhiều đại biểu quan tâm đến tổng mức đầu tư, hình thức đầu tư và phương án huy động vốn.
Vào dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn.
Một số đại biểu cho rằng Quốc hội nên cân nhắc về việc lựa chọn giao cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Doanh nghiệp có 95% vốn nhà nước, 3 đến 4 hạng mục đầu tư chính.
Bởi lẽ thủ tục huy động vốn của một doanh nghiệp rất phức tạp, nhưng nếu rủi ro, nhà nước vẫn phải chịu.
Chúng ta đã có bài học từ 12 đại dự án từng bị thua lỗ khi giao cho doanh nghiệp nhà nước trước đó.
Như trong hồ sơ dự án nói rằng là ACV có năng lực tài chính lành mạnh.
Có nguồn thu sẵn sàng của 21 cảng hàng không để bù đắp thiếu hụt dòng tiền.
Nhưng đến thời điểm hiện tại thì chỉ có 8 trên 21 cảng hàng không nội địa có thu đủ chi và có lãi.
Đồng nghĩa với việc 13 trên 21 cảng hàng không còn lại vẫn phải bù lỗ.
Và chưa thể đóng góp nguồn vốn cho ACV trong tương lai gần.
Mặc dù chỉ định cho ACV thì chúng ta tiết kiệm được khoảng 1,5 năm đấu thầu trong giai đoạn chọn nhà đầu tư.
Tuy nhiên, trong toàn bộ quá trình đầu tư thì chưa chắc chúng ta đã rút ngắn được thời gian.
So với lại cái việc mà nếu như đấy là chủ đầu tư tư nhân.
Vì bản thân ACV là một cái doanh nghiệp nhà nước mà doanh nghiệp cổ phần, nhưng mà nhà nước thì nắm cổ phần chi phối.
Và như vậy về nguyên tắc, bất kể một cái hạng mục công trình nào sau này quá trình triển khai.
Chúng ta đều phải triển khai đấu thầu.
Trong cái nghị quyết của chúng ta yêu cầu là ra là không được vượt tổng được làm ảnh hưởng đến nợ công.
ACV dự kiến thực hiện cái dự án này là sẽ vay 2,6 28 tỷ đô la.
Thế vậy thì trong cái quá trình triển khai á, nó có vấn đề, đúng không ạ?
Hay là có gì thì có ảnh hưởng đến 95% cái phần vốn của nhà nước không?
Có làm tăng nợ công không?
Trách nhiệm của nhà nước về 95% vốn để đi vay của cái công ty này như thế nào?
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu Quốc hội, cần giao cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Vì thực tế đã có nhiều nhà đầu tư tư nhân trong nước đã thực hiện rất tốt dự án hàng không.
Sun Group làm được sân bay Vân Đồn thì tôi đặt ra câu hỏi.
Tại sao ACV không làm được hơn Sun Group?
Bởi vì chúng ta có nguồn lực, có Quốc hội, có Chính phủ, có sự chỉ đạo, có nguồn lực.
Thế tại sao chúng ta không làm được?
Mà làm với tinh thần quyết tâm như thế tôi nghĩ là chúng ta sẽ làm được.
Tại tờ trình báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án này.
Chính phủ muốn đề xuất Quốc hội thông qua nghị quyết giao Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Đầu tư các hạng mục chính giai đoạn 1 với tổng mức đầu tư 4,8 tỷ đô la Mỹ, tương đương 111.000 tỷ đồng.
Hiện vốn nhà nước đang chiếm 95% tại Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Và sẽ tăng lên gần 100% thời gian tới thông qua chủ trương tăng vốn nhà nước.
Rót vào làm một số đường bay tại 21 sân bay đơn vị này đang quản lý.
Cũng trong phiên họp sáng nay, Quốc hội thảo luận về chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet.
Huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi tiếp đoàn đại biểu bang Hessen.
Cộng hòa Liên bang Đức do ông Boris II, Chủ tịch Nghị viện bang làm trưởng đoàn.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao vị trí và tiềm năng.
Của bang Hessen tại Đức.
Bang Hessen đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước.
Hai bên cần khuyến khích các doanh nghiệp Đức sang Việt Nam đầu tư vào các lĩnh vực của Việt Nam có nhu cầu.
Và bang có thế mạnh, đề nghị ngài Chủ tịch Nghị viện trong phạm vi chức trách ảnh hưởng.
Có tiếng nói ủng hộ EU sớm phê chuẩn các hiệp định giữa EU và Việt Nam.
Chính quyền bang tiếp tục tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống.
Làm ăn ổn định và hòa nhập tốt tại Đức.
Hôm nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp.
Ông Lao Si, Chủ tịch Tập đoàn Bảo hiểm Thái Bình Trung Quốc.
Ông Lao Si cho biết tập đoàn Thái Bình nhận thấy.
Việc phát triển bảo hiểm tại Việt Nam phù hợp với chính sách cũng như phương hướng phát triển xã hội.
Tập đoàn Thái Bình mong muốn chính phủ Việt Nam cho phép thiết lập văn phòng.
Và đăng ký nhãn hiệu để có thể kinh doanh tại thị trường Việt Nam.
Đánh giá cao ý định đầu tư của tập đoàn Thái Bình vào thị trường bảo hiểm của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, với thị trường 100 triệu dân thì tiềm năng còn rất lớn.
Chủ trương của Việt Nam là phát triển hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng.
Hướng tới mục tiêu bao phủ trong nhân dân. Đối với đề xuất của tập đoàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Giao Bộ Tài chính xử lý hồ sơ, thủ tục theo thẩm quyền.
Tiếp theo chương trình, ô nhiễm không khí tại Hà Nội ở ngưỡng nguy hại.
Lai Châu khởi tố hai cán bộ tham ô 26,5 tỷ đồng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 12 tháng 11.
Một bộ phận không khí lạnh di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo khoảng trưa và chiều mai ngày 13 tháng 11, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Bắc của Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp, từ ngày 13 đến sáng ngày 14 tháng 11.
Ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa.
mưa rào và có nơi có rông.
Từ đêm ngày 13 tháng 11, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa.
có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đêm và sáng trời rét.
Từ chiều ngày 13 tháng 11, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 3.
Vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ đêm ngày 13 tháng 11, ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Thưa quý vị, sáng nay, ô nhiễm không khí tại Hà Nội đã lên ngưỡng nguy hại.
Ngưỡng cao nhất trong thang bậc ô nhiễm không khí.
Đợt ô nhiễm này nghiêm trọng hơn 4 đợt ô nhiễm không khí vừa qua.
Tác động nguy hiểm đến sức khỏe của mọi người, khuyến cáo người dân nên ở trong nhà.
Theo hệ thống quan trắc của Tổng cục Môi trường.
Chỉ số chất lượng không khí AQI tại Hà Nội có nơi vượt qua ngưỡng tím.
Mức ảnh hưởng nguy hại đến sức khỏe của con người.
Điển hình là khu vực Nguyễn Văn Cừ, Long Biên có thời điểm lên AQI tới mức 340.
Hệ thống quan trắc của Airshore Pamae cùng ghi nhận tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng.
Hầu hết các khu vực đều ở mức tím.
Theo bảng xếp hạng các thành phố ô nhiễm nhất của AirVisual.
Thì Hà Nội cũng đang đứng vị trí thứ ba với chỉ số AQI ở mức 203.
Theo các chuyên gia thì chất lượng không khí miền Bắc những ngày qua đang ở thời điểm giao mùa thu đông.
Nên dễ xảy ra hiện tượng nghịch nhiệt.
Đây là nguyên nhân khiến khói bụi bị giữ lại ở bầu khí quyển, không thể phát tán và bay đi.
Những ngày tới, chất lượng không khí có thể vẫn duy trì ở mức kém.
Đặc biệt là khoảng thời gian ban đêm và đầu giờ sáng.
Người dân không nên mở cửa sổ, hạn chế tập thể dục ngoài trời vào buổi sáng.
Và nên sử dụng khẩu trang chống bụi khi ra đường.
Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay ngày 12 tháng 11.
Thành phố Hà Nội đã thông tin về tình hình nước sạch trên địa bàn.
Trong đó có việc thành phố hỗ trợ hàng trăm tỷ đồng mỗi năm cho nhà máy nước sạch sông Đuống do tư nhân đầu tư.
Tại buổi làm việc, phóng viên các báo đài đặt nhiều câu hỏi liên quan đến việc tại sao giá nước sạch sông Đuống.
Lại cao hơn mặt bằng giá nước sạch do các công ty khác sản xuất.
Tại sao mỗi năm thành phố Hà Nội phải trợ giá hàng trăm tỷ đồng cho các doanh nghiệp phân phối nước sạch?
Cho công ty nước mặt sông Đuống.
Trả lời các câu hỏi của phóng viên, đại diện Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Tài chính, Sở Xây dựng Hà Nội cho biết.
Việc xác định giá nước sạch tạm tính tối đa nước mặt sông Đuống là 10.246 đồng một mét khối.
Trên nguyên tắc tính đúng, tính đủ.
Cụ thể đó là chi phí sản xuất, chi phí khấu hao, chi phí vay lãi, chi phí quản lý doanh nghiệp.
Chi phí bán hàng, chi phí thất thoát, lợi nhuận định mức tối thiểu.
Các sở ban ngành thành phố cũng cho biết, đến thời điểm này chưa xác định được giá nước sạch sông Đuống.
Vì dự án chưa được quyết toán. Đồng thời khẳng định thành phố chưa cấp bù một khoản kinh phí nào cho doanh nghiệp này.
Và các đơn vị liên quan.
Thời gian qua, truyền hình nhân dân nhận được nhiều ý kiến của người dân sống tại các trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phản ánh về tình trạng một số khu trung cư chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy nhưng đã đưa vào sử dụng.
Việc không tuân thủ luật pháp, bất chấp nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra đã cho thấy công tác kiểm tra quản lý phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu trung cư vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Được bàn giao cho cư dân từ năm 2012, thế nhưng sau 7 năm đi vào hoạt động, tòa chung cư này đến nay.
Vẫn chưa hoàn thiện thủ tục nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Trong tòa nhà, thiết bị báo cháy.
Hộp phòng cháy chữa cháy và các hệ thống cứu hỏa đều không thể sử dụng.
Mặc cho những kiến nghị của ban quản trị tòa nhà, những thiết bị này không được sửa chữa, thay thế. Tận ruột.
Qua 5 tháng, hệ thống phòng cháy chữa cháy của cả tòa nhà đến nay đã hoàn toàn tê liệt.

Nhưng chủ đầu tư vẫn cố tình phớt lờ yêu cầu tạm đình chỉ.
Theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, trên địa bàn quận hiện nay còn tồn tại nhiều công trình nhà chung cư.
Chưa bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó nhiều trung cư khi thi công các hạng mục phòng cháy chữa cháy không đúng với thiết kế được phê duyệt.
Mặt khác, để tình trạng này kéo dài nhiều năm chưa xử lý dứt điểm, một phần là do nhu cầu bức thiết về nhà ở.
Cũng như am hiểu về kiến thức phòng cháy chữa cháy của người dân còn nhiều hạn chế.
trong đó nhiều trung cư khi thi công các hạng mục phòng cháy chữa cháy không đúng với thiết kế được phê duyệt
Pháp luật vẫn vào ở bình thường khi mà chưa nghiệm thu phòng cháy chứ không phải không biết.
Việc các dự án nhà ở chậm trễ, chây ì hoàn thiện nghiệm thu phòng cháy chữa cháy đang là vấn đề nóng.
Gây nhiều bức xúc cho cư dân tại các trung cư ở Hà Nội.
Các chủ đầu tư chỉ tập trung bàn giao nhà cho cư dân theo đúng tiến độ trong cam kết.
Trong khi các hạng mục cần bảo đảm tính pháp lý thì lại bị phớt lờ.
Đây là nghịch lý đã tồn tại nhiều năm nhưng chưa biết bao giờ mới được giải quyết triệt để.
Thưa quý vị, sáng nay 12 tháng 11, lãnh đạo Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Đơn vị này đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai cán bộ.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Sinh Hồ về tội tham ô tài sản.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thị Minh Liễu sinh năm 1973 và Trần Thị Huệ sinh năm 1972.
Cả hai đều trú tại khu 2 thị trấn Sìn Hồ, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Cả hai đối tượng đều bị bắt tạm giam từ ngày 15 tháng 10 vừa qua.
Xem có dấu hiệu tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả thiệt hại và các dấu hiệu vi phạm khác.
Đối với các tổ chức cá nhân liên quan đến vụ việc trên.
Sáng nay 12 tháng 11, Liên đoàn bóng đá Việt Nam công bố tiếp tục tìm được nhà tài trợ cho đội tuyển quốc gia.
Đây là một động lực quan trọng để đội tuyển tiếp tục chinh phục các đấu trưởng lớn.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã cùng Tập đoàn Hưng Thịnh cùng nhau ký kết một bản hợp đồng tài trợ có thời hạn 3 năm.
Để hỗ trợ cho đội tuyển bóng đá nam quốc gia viết tiếp những kỳ tích trong thời gian tới.
Theo đó, Tập đoàn Hưng Thịnh sẽ chi trả các hoạt động của huấn luyện viên trưởng và các chuyên gia.
Góp phần hỗ trợ việc phát triển của bóng đá nước nhà và đặc biệt là các cấp độ đội tuyển quốc gia.
việc đồng hành của lân vị này trước hai trận đấu vòng loại world cup hai nghìn hai mươi hai
Hai gặp đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất ngày 14 tháng 11 và đội tuyển Thái Lan ngày 19 tháng 11.
Và trước thềm SEA Games 30 sắp diễn ra tại Philippines, được xem là nguồn động viên tinh thần cho đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Cổ vũ các cầu thủ đội tuyển thi đấu và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tại buổi lễ, đại diện nhà tài trợ cũng đã trao tặng 1 tỷ đồng cho đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Sau chiến thắng 1-0 trước đội tuyển Malaysia tại vòng loại thứ hai World Cup 2022 vừa qua.
Cầu thủ Quang Hải, người ghi bàn thắng duy nhất tại trận đấu này, được tặng thưởng 200 triệu đồng.
Đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào hai trận đấu quan trọng tại vòng loại World Cup 2022 trên sân nhà.
Gặp đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vào ngày 14 tháng 11 và đội tuyển Thái Lan vào ngày 19 tháng 11.
Hiện tại các phương án an ninh bảo đảm an toàn cho hai trận đấu đã được Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Phối hợp với các đơn vị chức năng tích cực triển khai.
Để bảo đảm an ninh, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Cùng các đơn vị liên quan bảo đảm các kế hoạch bảo vệ.
An ninh an toàn trước, trong và sau trận đấu đạt hiệu quả cao nhất.
Đồng thời triển khai các phương án phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Chung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình nhằm tránh ùn tắc. Ngay từ ngày mùng 7 tháng 11 thì ban tổ chức.